Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị vừa chủ trì phối hợp với Công an tỉnh Quảng Trị.
Và các lực lượng chức năng đấu tranh thành công chuyên án triệt phá đường dây mua bán.
Vận chuyển trái phép chất ma túy từ Lào vào Việt Nam, bắt giữ 9 đối tượng.
Và thu giữ 100 kg ma túy tổng hợp dạng đá.
Trước đó vào chiều ngày 30 tháng 3 tại quốc lộ 9 thuộc địa phận huyện Hướng Hóa.
Lực lượng phối hợp đã phát hiện bắt quả tăng 5 đối tượng người Lào đang có hành vi.
Vận chuyển trái phép chất ma túy, thu giữ 100 kg ma túy đá, một xe ô tô mang biển kiểm soát Lào.
Mở rộng điều tra, lực lượng chức năng đã bắt thêm 4 đối tượng nữ cũng mang quốc tịch Lào.
Đang lẩn trốn tại thị trấn Khe Xanh, huyện Hướng Hóa.
Đồng thời, Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị đã thông báo cho Công an huyện Sê Pôn Lào.
Tạm giữ thêm hai đối tượng có nghi vấn liên quan trong đường dây này.